Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Đức ngài Heiko Maas, hôm nay, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã tham dự hội nghị trực tuyến cấp Bộ trưởng Ngoại giao với chủ đề Hợp tác quốc tế phòng chống dịch COVID-19.
Trong khuôn khổ Liên minh vì chủ nghĩa đa phương.
Diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp trên phạm vi toàn cầu.
Hội nghị có sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao 26 quốc gia châu Âu, châu Á, Thái Bình Dương, châu Mỹ Latin và châu Phi.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh chia sẻ về nỗ lực ứng phó dịch bệnh, chủ động kịp thời của Việt Nam.
Với quan điểm đặt tính mạng sức khỏe của người dân lên hàng đầu.
Phó Thủ tướng khẳng định, đến nay Việt Nam về cơ bản kiểm soát được dịch bệnh với số ca nhiễm dưới 300 ca và chưa có ca tử vong.
Để cộng đồng quốc tế ứng phó hiệu quả với đại dịch này, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Phạm Bình Minh đưa ra 4 đề xuất cụ thể.
Một là tăng cường đoàn kết quốc tế, hợp tác đa phương với vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc và WHO.
Tăng cường hiệu quả hoạt động của WHO nhằm đảm bảo khả năng hỗ trợ các nước đang phát triển.
Trong khả năng của mình, Việt Nam sẽ đóng góp vào nỗ lực này và sẵn sàng cung cấp các vật tư, thiết bị y tế made in Việt Nam.
Hai là tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, kết quả nghiên cứu, bảo đảm mọi người dân đều có thể tiếp cận vaccine và thuốc điều trị.
Ba là kêu gọi dừng các hoạt động ảnh hưởng đến nỗ lực ứng phó với dịch bệnh, nhất là chấm dứt các hành vi cường quyền, đơn phương trái với luật pháp quốc tế.
Ủng hộ lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về ngừng bắn trên toàn cầu và gỡ bỏ các biện pháp trừng phạt làm suy yếu khả năng ứng phó với đại dịch của các quốc gia.
Bốn là xây dựng kế hoạch phát triển hậu COVID-19 với trọng tâm là phối hợp chính sách và biện pháp để kích thích tăng trưởng kinh tế, thương mại và đầu tư.
Ổn định thị trường tài chính và khôi phục niềm tin của doanh nghiệp và người dân.
Nhiều nước đánh giá cao những nỗ lực và kết quả hết sức tích cực Việt Nam đã đạt được trong phòng chống dịch, bảo đảm sức khỏe người dân.
Đồng thời cảm ơn tinh thần đoàn kết hỗ trợ mà Việt Nam đã dành cho các nước thời gian qua.